Công an tỉnh Đắk Nông đang thu thập hồ sơ, làm rõ những khuyết điểm trong 4 gói thầu mua sắm sinh phẩm.
Mà CDC Đắk Nông đã mua của công ty Việt Á để điều tra xử lý theo quy định.
Theo đó, trong năm 2020, 2021, CDC Đắk Nông đã thực hiện mua sắm 22 gói thầu hóa chất sinh phẩm.
Trong đó có 4 gói thầu liên quan đến công ty Việt Á.
Ở 4 gói thầu này, có 3 gói thầu được Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Một gói thầu do Sở Y tế phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu với tổng giá trị hơn 743 triệu đồng.
Tuy nhiên, qua thanh tra, trình tự thủ tục 4 gói thầu mua sắm hóa chất sinh phẩm được xác định đã có một số khuyết điểm hạn chế.
Tại các gói thầu số 1, 2, 3 chưa thực hiện công khai kết quả chỉ định thầu.
Riêng gói thầu số 2 còn có việc phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu trước thời điểm ký biên bản thương thảo hợp đồng.
Trước thời điểm có kế hoạch thẩm định.